Khi đi vào vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8, dự báo trong 12 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa, mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Cũng trong hôm nay, cơn bão số 9 ở phía đông Philippines đang mạnh lên, hướng vào Biển Đông.
Cơ quan khí tượng Việt Nam nhận định 2 ngày tiếp theo, cơn bão này chủ yếu di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và có khả năng mạnh thêm.